Vào trưa ngày hôm qua, một vụ tai nạn giao thông đã xảy ra tại tuyến đường DT.
645, xã Hòa Thành, huyện Đông Hòa của tỉnh Phú Yên, khiến một người tử vong.
Theo các nhân chứng, vào thời điểm trên, Nguyễn Ngọc Cẩm Tiên, 20 tuổi, là sinh viên năm thứ hai.
Trường Cao đẳng Y tế Phú Yên điều khiển xe máy theo hướng đông tây lên quốc lộ 1A.
Thì bị xe tải chạy cùng chiều gây tai nạn, khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Ngay sau khi nhận được tin báo, các lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt.
Tại hiện trường điều tiết giao thông và xử lý vụ việc.